Thưa quý vị, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã lập hồ sơ bàn giao đối tượng Quách Trần Khánh Duy.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra trong vụ xô xát khiến một người tử vong.
Xảy ra tại xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc vào tối ngày 1 tháng 9.
Vào tối ngày 1 tháng 9, Duy cùng với nạn nhân đi nhậu tại ấp Bằng Lăng, xã Xuân Tâm.
Nhậu đến khoảng 22 giờ giữa hai người lại xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sau khi Duy điều khiển xe ô tô đi về thì bị nạn nhân đi xe ô tô cá nhân chặn đường.
Dùng côn nhị khúc đánh nhiều phát vào đầu của Duy.
Lúc này Duy lấy một con dao bấm trong túi quần, đâm nhiều nhát vào người của nạn nhân rồi lên xe chạy về nhà.
Mặc dù nạn nhân được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Đến sáng ngày 2 tháng 9, Duy đã đến công an huyện Xuân Lộc đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Còn tại tỉnh Điện Biên, công an huyện phối hợp với.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên vừa tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Tòng Văn Lún, chú tại xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên về hành vi giết người.
Ngày 3 tháng 9, công an xã Thanh An, huyện Điện Biên tiếp nhận tin báo của anh Lường Văn Thoa.
Là bác sĩ tại trung tâm y tế huyện về việc.
Khi anh đang trực cấp cứu tại trung tâm y tế thì có hai người đàn ông điều khiển xe mô tô.
Chở một người đàn ông khác đã chết trước khi được đưa vào cấp cứu.
Sau hơn 1 giờ tiến hành điều tra xác minh, kết quả xác định bị hại là anh Lường Văn Xoan.
Và đối tượng gây án là Tòng Văn Lún, cùng chú tại xã Nong Hạt, huyện Điện Biên.
Lún đã khai nhận anh có đến nhà chị Lò Thị Minh và gặp anh Lường Văn Xoan nên đã xảy ra mâu thuẫn.
Lún đã dùng dao đâm vào vùng ngực trái của anh Xoan khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Uyên, trú tại thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc vào năm 2022, Nguyễn Thị Uyên đang là nhân viên thử việc của một ngân hàng.
Trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Dù không được ngân hàng giao nhiệm vụ đáo hạn nhưng Uyên vẫn lấy danh nghĩa là nhân viên ngân hàng.
Để vay tiền của một số bị hại trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh với mục đích đáo hạn.
Sau khi vay được tiền, Uyên chiếm đoạt số tiền đó để trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Uyên đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 8,5 tỷ đồng của hai bị hại.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Do Nguyễn Thị Uyên đang nuôi con dưới mẹ 36 tháng tuổi và đang mang thai.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đồng thời tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Năm đối tượng gây ra vụ cướp tài sản táo tợn tại khu vực cầu Nguyệt Viên.
Thuộc địa bàn xã Hoàng Thịnh, huyện Hàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bị bắt giữ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng đêm ngày 29 tháng 8 sau khi xuống xe khách tại cây xăng Nguyệt Viên.
Thuộc địa phận xã Hoàng Thịnh, huyện Hoàng Hóa, một người phụ nữ ở tỉnh Lào Cai đứng đợi người nhà ra đón.
Thì bị các đối tượng đến xin tiền rồi đánh cướp chiếc ba lô lấy tiền.
một lắc tay màu xanh và một lắc tay màu xanh
Bạc, hai nhẫn màu vàng, một chiếc đồng hồ và một số tài sản khác.
Tiếp nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động lực lượng.
Phối hợp với công an huyện Hoàng Hóa truy bắt đối tượng.
Đến ngày 3 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự và Công an huyện Hoàng Hóa đã phối hợp với Công an huyện Cẩm Xuyên.
Tỉnh Hà Tĩnh điều tra làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng đều là người ở Hà Tĩnh gây ra vụ cướp tài sản nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận trong quá trình đi chơi do hết tiền tiêu xài nên các đối tượng đã bàn bạc và thống nhất.
Khi đi từ tỉnh Vĩnh Phúc về Hà Tĩnh sẽ tìm kiếm sơ hở của người dân đi đường để thực hiện các hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản.
Và đến địa bàn tỉnh Thanh Hóa thì phát hiện người phụ nữ đứng một mình thì tiếp cận và ra tay cướp tài sản.
Thưa quý vị, tại các bản tin trước thì truyền hình Công an Nhân dân đã phát sóng phóng sự đoàn xe chở vật liệu xây dựng.
Có dấu hiệu quá tải, lộng hành về đêm.
Địa điểm được phóng viên ghi nhận trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và để biết được những chiếc xe chở cát có dấu hiệu vi phạm về tải trọng di chuyển trên tuyến đường Thượng Cát, Liên Mạc, Tây Tiệu bắt nguồn từ đâu?
Phóng viên ANTV tiếp tục đã có ghi nhận thực tế và phóng sự ngay sau đây sẽ chỉ ra một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Xe chở cát nối đuôi nhau.
Nhiều xe không phủ bạt, vật liệu cao quá thành thùng, lộng hành về đêm.
Những chiếc xe này từ đâu?
Ban ngày, không khó để bắt gặp những chiếc xe trọng tải lớn như thế này.
Ghi nhận tại dốc Vai Bò, xe ra vào tại ngõ 280 đường Thượng Cát.
Sau khi lấy cát, xe di chuyển lên tuyến đường đê.
Tại đây có cắm biển tải trọng cho phép 13 tấn.
Cuối ngõ 280 là.
Bãi tập kết vật liệu xây dựng thuộc Công ty Cổ phần Xây dựng và Sản xuất Vật liệu Hoàng Bình và Hợp tác xã Đông Ba.
Ngày 12 tháng 6 năm 2023, Ủy ban nhân dân phường Thượng Cát ra văn bản số.
Thông báo về việc dừng hoạt động kinh doanh trung chuyển vật liệu xây dựng.
Trong mùa mưa lũ đối với công ty cổ phần xây dựng và sản xuất vật liệu Hoàng Bình.
Yêu cầu công ty dừng hoạt động từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 30.

Nghiêm cấm mọi hoạt động khai thác, trung chuyển, kinh doanh vật liệu xây dựng.
Tại đây sẽ được tổ công tác tuần tra lưu động và trực chốt 24 trên 24 giờ.
Thời gian tuần tra kiểm tra từ 7 giờ 30 đến 17 giờ 30 hàng ngày.
Thời gian trực chốt từ 17 giờ 30 đến 7 giờ 30 sáng ngày hôm sau.
Thế nhưng, theo ghi nhận thực tế, những ngày tháng 8 vừa qua, bằng cách nào đó, về đêm muộn, từ 23 giờ, những chiếc xe tải vẫn nối đuôi nhau ra vào khu vực ngõ 280 Thượng Cát.
Xe từ ngõ ra đều chở vật liệu xây dựng là cát.
Các phương tiện xe tải chở vật liệu xây dựng di chuyển trên đường Thượng Cát hướng từ Đan Phượng về quận Bắc Từ Liêm.
Khi đến khu vực này, một phần sẽ rẽ về đường Nhổn và một phần sẽ đi thẳng về phía đường Liên Mạc.
Sau khi di chuyển trên tuyến đường đê Thượng Cát, phần lớn các xe sẽ xuống đường Tây Tựu.
Lực lượng chức năng cho biết.
việc xử lý những vấn đề này sẽ không đủ để giúp đỡ các xe tải
Chở vật liệu xây dựng có dấu hiệu quá tải gặp nhiều khó khăn.
Xử phạt được xe này nhưng xe khác vẫn chạy.
Nếu không có sự ngăn chặn từ gốc, từ bến bãi thì xe vẫn chạy và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao.
Thực trạng có thể thấy rõ.
Vậy, chính quyền địa phương có nắm bắt được điều này hay không?
Công tác quản lý, giám sát, kiểm tra đối với các trường hợp.
Đã bị dừng hoạt động như thế nào?
Và nếu phát hiện vi phạm sẽ xử lý ra sao?
Chúng tôi đã liên hệ đặt lịch làm việc với Ủy ban nhân dân phường Thượng Cát để giải đáp những câu hỏi trên.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa nhận được câu trả lời chính thức về vấn đề này.
Thực tế, nếu chính quyền địa phương và lực lượng chức năng vào cuộc muộn ngày nào.
Thì vi phạm.

Từ đấy, cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn.
Từ những cấp có thẩm quyền cao hơn.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sáng nay, mùng 5 tháng 9, trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Học sinh nô nức đến trường dự lễ khai giảng.
Hơn 22 triệu học sinh trên cả nước đã chính thức bước vào năm học mới.
Và đây là năm học thứ tư.
Ngành giáo dục thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục ở bậc phổ thông và đại học.
Thế nhưng trong niềm hân hoan của buổi lễ khai giảng sáng nay.
Một sự cố đã xảy ra.
Tại trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Đã khiến cho 7 học sinh phải nhập viện cấp cứu khi chùm bóng bay phát nổ.
Để trang trí cho buổi lễ.
Các thầy cô trong trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định.
Đã chuẩn bị một số chùm bóng bay nhiều màu sắc.
Sau buổi lễ, các thầy cô cầm chùm bóng bay khoảng 20 quả.
Chuẩn bị cắt dây thả lên trời.
Lúc này một số học sinh và phụ huynh đã chạy vào để giành bóng.
Thì bất ngờ nhiều tiếng nổ vang lên.
Sân trường trở nên nhốn nháo.
Học sinh la hét sợ hãi.
Bảy học sinh bị bỏng.
Đã được đến bệnh viện đa khoa Yên Định cấp cứu.
Chữa trị vết bỏng.
theo thông tin từ bệnh viện sức khỏe và tâm lý

tỉnh thanh hóa

các em học sinh đã tạm ổn định
Vết bỏng không quá nghiêm trọng.
Nhà chức trách cho hay bước đầu xác định nguyên nhân vụ việc.
Là do một phụ huynh hút thuốc lá.
Vô tình lửa từ điếu thuốc châm vào.
Khiến nhiều quả bóng bay.
Cùng lúc bị nổ.
Vào sáng ngày hôm nay.
Hàng chục triệu phụ huynh và học sinh trên cả nước.
Đã tham dự ngày hội khai giảng năm học mới.
Thời điểm khai giảng năm nay.
Trùng với việc người dân đi làm trở lại.
Sau kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9.
Nên tình hình giao thông tại một số điểm thắt giao thông.
Đã có sự ùn tắc.
Lực lượng chức năng đã nhận định tình hình trước đó.
Và có phương án đảm bảo giao thông thông suốt.
Trong ngày khai giảng đầu năm học mới.
Giờ sáng.
Tại khu vực đường Nguyễn Khánh Toàn, quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã liên tục tổ chức hướng dẫn.
Phụ huynh học sinh.
Nhưng đôi lúc vẫn xảy ra tình trạng ùn ứ.
Tuy nhiên, để cho con em mình đến trường đúng giờ.
Nhiều bậc phụ huynh cũng đã chủ động thời gian.
Các phương án đi lại.
Hôm nay mà so với cả khi các cháu nó đi học thì hôm nay tốt hơn rất là nhiều. Thứ nhất là nó có cái sự chuẩn bị của các cái ủy ban nhân dân.

Rất là thuận tiện, có đông một chút nhưng mà nó không bị ách tắc như mọi ngày.
Mặc dù các khu vực cổng trường không xảy ra tình trạng ủn tắc.
Thế nhưng tại một số tuyến đường trọng điểm.
Đã xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Như tại tuyến đường Hồ Tùng Mậu.
Tình trạng ủn tắc đã kéo dài hàng km.
Ngoài việc đảm bảo giao thông cho ngày khai giảng.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng đã chủ động lên các phương án.
Chống ủn tắc giao thông.
Đồng thời phối hợp với lực lượng công an các phường.
Chủ động các phương án, bố trí lực lượng.
Phân luồng giao thông từ xa.
Phân luồng có thể phân luồng từ xa.
Từ các điểm.
Cách cổng trường.
Để đảm bảo cho các phương tiện lưu thông được một cách tốt nhất.
Đối với các trường hợp.
Phụ huynh mà.
Dừng đỗ xung quanh khu vực cổng trường.
Thì lực lượng chức năng.
Sẽ nhắc nhở.
Lần thứ hai.
Nếu mà không chấp hành.
Chúng tôi sẽ xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Bên cạnh đó, trong thời gian này.
Lực lượng chức năng cũng đã tăng cường các biện pháp.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Trong tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Trong đó tập trung xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm giao thông ở lứa tuổi học sinh.
Gửi danh sách về Sở Giáo dục và Đào tạo.
Để có biện pháp xử lý, đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông.
Trong năm học mới.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Quốc Trưởng, chú tỉnh Hưng Yên.
Về tội cướp giật tài sản.
Trước đó một nam thanh niên lạ mặt điều khiển.
Xe máy có hành vi cướp giật điện thoại.
Nạn nhân đã điều khiển xe máy lấy lại được điện thoại.
Và không trình báo tới cơ quan công an.
Sau đó đăng tải thông tin vụ việc.
Lên mạng xã hội. Ngay.
Sau khi nắm được thông tin trên mạng xã hội.
Lực lượng công an đã xác định Nguyễn Quốc Trưởng.
Là đối tượng thực hiện hành vi trên.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bắt quả tang một đối tượng.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra bắt giữ thêm một đối tượng.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 3.100 viên ma túy.
Vào ngày 28 tháng 8.
Công an huyện Hương Khê phát hiện bắt quả tang.
Nguyễn Văn Đạm, chú huyện Hương Khê.
Đang có hành vi tàng trữ 1.100 viên hồng phiến.
Mở rộng điều tra, công an huyện Hương Khê.
Xác định đối tượng bán ma túy cho Đạm.
Là Trương Đình Bôn, chú thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng công an đã thu giữ.
Trong người của Trương Đình Bôn khoảng
Viên nén màu hồng và màu xanh.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Sơn La đã liên tiếp.
Phá thành công nhiều chuyên án, vụ án.
Liên quan đến ma túy, thu giữ.
Số lượng lớn tang vật, tội phạm ma túy.
Hoạt động ngày càng tinh vi và manh động.
Trước tình hình trên, lực lượng công an Sơn La.
Đã tăng cường công tác nắm tình hình.
Tuần tra tại các tuyến địa bàn biên giới.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ.
Bình yên cho nhân dân.
Đối tượng Quảng Văn Tiến sinh năm 1987.
Chú tại xã Trường Lao, huyện Mường La.
Vừa bị lực lượng công an bắt giữ về hành vi.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Để bắt giữ được đối tượng này, cơ quan công an.
Phải mất rất nhiều thời gian để theo dõi.
Trong thời gian gần đây thì công tác liên quan đến ma túy thì diễn biến rất là phức tạp. Thì các đối tượng thì.

sẵn sàng chống chảy lực lượng cơ quan chức năng
Còn đây là đối tượng Quang Văn Ảnh.
Trú tại xã Mường Bú, huyện Mường La.
Bản thân nghiện ma túy, khi mua ma túy.
Về sử dụng, kết nối được với đối tượng.
Chuyên bán ma túy, Ảnh đã mua về.
Chia thành những gói nhỏ để bán cho con nghiện.
Mỗi lần mua về thì.
Cũng chỉ cất giấu để trong.
Túi áo thôi ạ.
Với áo vắt lên trên.
Mình là sai với pháp luật.
Về phương thức, thủ đoạn hoạt động.
Bây giờ các đối tượng.
Có rất nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi hơn trước.
Rất nhiều về cái mối liên kết.
Của các đối tượng.
Liên quan đến hoạt động.
Mua bán, vận chuyển, tàng trữ ma túy.
Thì chúng thường chọn những cái.
Thân thuộc, thân thích trong dòng họ.
Để tham gia vào những cái đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy nên rất khó khăn.
Cho công tác bóc gỡ phát hiện.
Cung đường vận chuyển thì các đối tượng cũng thay đổi.
Liên tục thay đổi.
Lúc thì sử dụng đường bộ, lúc thì.
Sử dụng đường thủy và thậm chí.
Là lựa chọn.
Những cái khoảng cung thời gian.
Mà cao điểm.
Có thể nói là cái giờ cao điểm.
Mà các đối tượng vẫn tận dụng.
Để vận chuyển ma túy.
Chỉ tính riêng từ đầu năm đến nay.
Lực lượng công an huyện Mường La đã chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan chức năng bắt giữ.
Vụ, 98 đối tượng.
Tang vật thu giữ là

Hơn 4,1 kg thuốc phiện.
Chín xe máy và nhiều tăng vật khác.
Có liên quan.
Công an huyện đã xây dựng kế hoạch.
Để tham mưu cho huyện để triển khai thực hiện.
Đảm bảo an ninh trật tự với.
Triển khai lực lượng 100% xuống cơ sở.
Bám nắm địa bàn và chỉ đạo.
Lực lượng công an xã đi từng nhà.
Ra từng người, quản lý từng đối tượng.
Ở trên địa bàn lập hồ sơ và điều tra.
Cơ bản những cái biểu hiện.
Những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó tập trung vào các loại tội phạm.
Mà thường có cái dấu hiệu.
Mà lợi dụng vào những ngày lễ.
Để thực hiện.
Hành vi phạm tội như là.
Tội phạm về tàng trữ, vận chuyển trái phép.
Để đấu tranh có hiệu quả.
Đối với các loại tội phạm về ma túy.
Từ nay đến cuối năm, lực lượng công an Sơn La.
Sẽ tiếp tục làm tốt các mặt công tác.
Nghiệp vụ, tranh thủ sự đồng lòng của nhân dân.
Giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến 21 giờ 30 phút.
Ngày 4 tháng 9, các đơn vị chức năng.
Vẫn đang phong tỏa hoàn toàn một đoạn đường.
Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Do xảy ra vụ sạt lở đất.
Nghiêm trọng kéo dài hàng trăm mét dọc hành lang.
Tuyến đường này tiếp giáp với dự án.
Trung cư Phú Tải 2.
Theo người dân địa phương, Phụ.
Sạt lở đất xảy ra vào khoảng 19.
Ngày 4 tháng 9, thời điểm này.
Ở thành phố Quy Nhơn xảy ra mưa giông lớn.
Khiến cho một số tuyến đường bị ngập cục bộ.
Tại hiện trường vụ sụt lở.
Kéo dài men theo lề đường Hoàng Văn Thụ.
Hàng trăm mét, sâu từ 3 đến 4 mét.
Dọc tuyến đường, lực lượng chức năng.
Đang giăng dây để bảo vệ hiện trường.
Không cho người dân lại gần.
Vụ sụt lở đã làm 500 nhà dân.
Ở dọc đường Hoàng Văn Thụ bị mất điện.
Bên cạnh đó nhiều trụ điện, trạm điện.
Dọc hành lang sụt lở cũng bị hư hại và gãy đổ.